Và cho đến nay, lý luận trên vẫn còn nguyên giá trị.
Đối với Bình Liêu, một huyện vùng cao biên giới còn nhiều khó khăn của tỉnh Quảng Ninh.
Thì công tác cán bộ lại càng đặc biệt quan trọng.
Xác định được điều đó thì trong những năm qua, cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương nơi đây đã làm tốt công tác trên.
Đặc biệt là công tác cán bộ ở cơ sở.
Trong phóng sự ngày hôm nay, chúng ta sẽ thấy rõ điều đó từ những đổi thay tích cực trên miền đất khó.
Đường biên giới giáp với phía Trung Quốc. Thì thời gian.
Qua thực hiện cái thí điểm, cái chủ trương đưa bộ đội biên phòng về tham gia ban chấp hành, tham gia ban thường vụ và chỉ định.

là một người con của bình liêu đồng chí châu hiểu rõ những khó khăn và thuận lợi của quê hương

Ban chấp hành Đảng ủy của các xã. Là một người con của Bình Liêu, đồng chí Châu hiểu rõ những khó khăn và thuận lợi của quê hương.
Và hơn hết là trách nhiệm của bản thân mình.
Bản thân tôi là chính trị viên của đồn biên phòng cửa khẩu Hoành Mô.
Được sự quan tâm của Thường vụ Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh.
Cử tôi về làm phó bí thư Đảng ủy xã Lộc Hồn được 3 năm công tác.
Đây là một cái nhiệm vụ hết sức quan trọng, đó là nhiệm vụ chính trị.
Bản thân tôi đã xác định tư tưởng ngay từ ban đầu.
Cùng với địa phương làm tốt cái vai trò tham mưu với cấp ủy Đảng, chính quyền của địa phương.
Củng cố cơ sở chính trị, tham gia phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Gắn với bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới của Tổ quốc.
Xã Lục Hồn là một xã biên giới có 17 thôn bản.
Số dân là người dân tộc Giao.
Với tỷ lệ hộ nghèo và cận nghèo cao nhất huyện Bình Liêu.
Năm 2016, trước kỳ đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ.
Tỷ lệ hộ nghèo và cận nghèo của toàn xã là 64.
Trong năm 2019 2020, tỷ lệ giảm còn 25.
Trong đó tỷ lệ hộ nghèo là 8%, cận nghèo là 16%.
Việc tăng cường một đồng chí có trình độ chuyên môn và tâm huyết như Thượng tá Châu là hết sức cần thiết.
Điều động đồng chí Châu tôi nghĩ là đúng thời điểm.
Thêm một đồng chí nữa đấy thì về cái công tác xây dựng Đảng thì theo tôi nghĩ là cũng thật sự cần thiết.
Bởi vì đồng chí cũng giúp đỡ gánh vác rất nhiều công việc ở bên đảng.
Ví dụ như là công tác xây dựng Đảng, phát triển đảng viên.
Tham gia một số nhiệm vụ tuyên truyền vận động nhân dân.
Thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Rồi là thực hiện công tác giải phóng mặt bằng, thực hiện các dự án.
Được đánh giá là nhận nhiệm vụ đúng người, đúng thời điểm.
Nhưng ở một xã khó khăn nhất của huyện Bình Liêu.
Thì thử thách và trách nhiệm của Thượng tá La Tiến Châu khi đó là rất nặng nề.
Khe O là thôn khó khăn nhất của xã Lục Hồn.
Ở đây hầu hết đều là người dân tộc Dao và có đến 100% các hộ là hộ nghèo.
Điều kiện kinh tế chậm phát triển, nhận thức còn hạn chế.
Và phong tục tập quán còn nhiều lạc hậu.
Đây thật sự là một thử thách đầy gian nan đối với người lính biên phòng khi nhận nhiệm vụ mới.
Vì sao cái đói, cái nghèo cứ đeo bám mãi mảnh đất này?
Phải làm gì để đời sống đồng bào khởi sắc hơn?
Những câu hỏi khiến người lính biên phòng trăn trở mãi không thôi.
Và ông quyết tâm khiến cho Khe O thay đổi.
Để xóa được đói, giảm được nghèo.
Trước hết, cần phải thay đổi được nhận thức.
Trong lao động sản xuất.
Thay đổi nếp nghĩ, nếp sinh hoạt cũ, lạc hậu của bà con nhân dân.
Cả tháng nay, hai vợ chồng chị chỏng tay múi.
Và mấy đứa nhỏ bận luôn tay luôn chân.
Bận lắm, nhưng hơn hết là vui.
Được nhà nước và các tổ chức xã hội giúp đỡ kinh tế.
Căn nhà đất đắp tạm bao năm.
Giờ đã được dựng thay vào đó là một ngôi nhà gạch hoàn toàn mới.
Và điều đặc biệt nhất chính là vị trí này.
Nơi mà nhà cũ không hề có.
Đó chính là nhà vệ sinh.
Được tuyên truyền tôi cũng biết nhà vệ sinh là cần thiết.
Nhưng nhà tôi trước đây nghèo, không có tiền xây nhà.
Bây giờ được nhà nước hỗ trợ tiền mới có điều kiện xây.
Có nhà mới lại có nhà vệ sinh, tôi mừng lắm.
Con cái sau này cũng được sống khác hơn rồi.
Ăn ở hợp vệ sinh.
Vốn là cụm từ hoàn toàn xa lạ với đồng bào nơi đây.
Trước đây, cả thôn có 36 hộ.
Thì không nhà nào có nhà vệ sinh.
Khi đó, đồng chí La Tiến Châu đã xác định nhiệm vụ đầu tiên của mình.
Là thay đổi nếp sống, nếp sinh hoạt của bà con.
Muốn thoát nghèo, trước hết phải nghĩ khác và sống khác đã.
Vậy là đồng chí cùng cán bộ thôn đi đến từng nhà, vận động từng người.
Trước đây gia đình tôi không có nhà vệ sinh.
Tôi được đồng chí Châu và các cán bộ thôn, cán bộ xã thường xuyên đến tuyên truyền.
Vận động ăn uống, sinh hoạt sao cho vệ sinh.
Sau thì được nhà nước hỗ trợ tiền.
Thế là xây được cái nhà vệ sinh.
Bây giờ thì thấy tiện và sạch sẽ lắm.
bây giờ thì thế tiện và sạch sẽ lắm
Một nhà tiêu hợp vệ sinh như thế này, nhà nước hỗ trợ 4 triệu đồng.
Ngoài ra, người dân tự bỏ thêm từ 2 đến 5 triệu để hoàn thiện.
Việc kết hợp từ hai nguồn vốn.
Cũng một phần nâng cao ý thức tự giác.
Và trách nhiệm của mỗi hộ gia đình.
Song song với việc tuyên truyền người dân.
Xây dựng và sử dụng nhà tiêu hợp vệ sinh.
Cán bộ địa phương cũng đồng thời vận động bà con.
Thay đổi tập quán chăn nuôi.
Thay vì nuôi nhốt gia súc dưới gầm sàn.
Hay ngay bên cạnh nhà ở.
Rất mất vệ sinh.
Gây ảnh hưởng không nhỏ tới sinh hoạt và sức khỏe.
Thì nay, sau 3 năm vận động.
Người dân trong thôn đã quen với việc.
Nuôi nhốt tại một điểm tập trung.
Cả thôn Khe O có 20 chuồng gia súc nuôi nhốt tập trung.
Và 5 chuồng riêng lẻ. Chuồng trâu bò tập trung cũng thế, hỗ trợ 4 triệu một cái, rồi đi huy động các nguồn lực và huy động các doanh nghiệp ủng hộ.

huyện vùng cao biên giới bình liêu của tỉnh quảng đinh sẽ có những thay đổi và phát triển
Cũng có thể thực hiện được. Chúng ta sẽ thấy ở một tương lai rất gần, huyện vùng cao biên giới Bình Liêu của tỉnh Quảng Ninh sẽ có những thay đổi.